Sau khi các môn thi đấu SEA Games 30 chính thức khép lại, đoàn thể thao Việt Nam đã gặt hái được thành công vang dội với thành tích đứng thứ hai tại kỳ đại hội thể thao Đông Nam Á, chỉ sau nước chủ nhà Philippines.
Hôm nay 11 tháng 12 là ngày thi đấu cuối cùng tại SEA Games 30, đội tuyển bóng ném bãi biển Việt Nam góp thêm chiếc huy chương vàng cuối cùng vào thành tích của đoàn thể thao Việt Nam.
Tổng kết, đoàn thể thao Việt Nam đã có 98 tấm huy chương vàng, 85 huy chương bạc, 105 huy chương đồng, vượt xa mục tiêu ban đầu và xuất sắc cán đích thứ hai trên bảng tổng sắp huy chương toàn đoàn.
Có thể nói, Việt Nam đã trải qua một kỳ SEA Games thành công ngoài mong đợi.
Vào chiều nay 11 tháng 12, sự quan tâm của người hâm mộ thể thao Đông Nam Á sẽ đổ dồn về sân vận động Athletics Stadium, thành phố New Clark, Philippines với lễ bế mạc SEA Games 30.
Theo những thông tin được tiết lộ từ ban tổ chức, lễ bế mạc sẽ quy tụ dàn nghệ sĩ nổi tiếng tham gia biểu diễn và đặc biệt, vận động viên Ánh Viên sẽ được trao giải thưởng đặc biệt khi đã giành 6 huy chương vàng tại SEA Games 30.